Tại cuộc họp báo quý 4 của Bộ Nội vụ vào cuối giờ chiều nay 12 tháng 12, đại diện lãnh đạo Bộ Nội vụ đã trả lời báo chí về việc Bộ Nội vụ làm mất hồ sơ liên quan đến việc bổ nhiệm Trịnh Xuân Thanh về làm Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Theo Thứ trưởng Bộ Nội vụ Nguyễn Duy Thăng, lãnh đạo Bộ Nội vụ đã trả lời 3 lần tại các phiên họp báo chính phủ thường kỳ.
Riêng việc hồ sơ Trịnh Xuân Thanh sau khi có chuyện xe biển xanh vào tháng 6 năm 2016, sau khi bầu đại biểu Hội đồng Nhân dân, đại biểu Quốc hội xong phát hiện chuyện đó, Tổng Bí thư chỉ đạo các cơ quan có thẩm quyền làm rõ việc này.